Vai trò và đóng góp của các tổ chức xã hội trong sự phát triển kinh tế xã hội.
Đó là chủ đề của buổi tọa đàm giữa các đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Đại diện các tổ chức xã hội và các chuyên gia vừa được tổ chức tại thành phố Hà Nội.
Tại tọa đàm, các đại biểu đánh giá các tổ chức xã hội có vai trò rất đa dạng.
Góp phần xây dựng kinh tế xã hội thông qua những hoạt động như.
Là người đại diện cho các đối tượng cần sự trợ giúp, hỗ trợ về mặt kỹ thuật.
Tư vấn, phản biện và giám định xã hội.
Nhiều ý kiến cho rằng để các tổ chức này đóng góp tốt hơn nữa.
Cần phải nâng cao nhận thức của người dân.
Quan trọng là nhận thức và trách nhiệm của các cơ quan trong bộ máy nhà nước.
Trong việc ban hành chính sách, chủ trương pháp luật để tăng cường vai trò của các tổ chức xã hội.
Bên cạnh đó phải bảo đảm cho các tổ chức xã hội được hoạt động chính danh.
Bởi hiện nay, các tổ chức này bị chi phối bởi rất nhiều quy định, nhiều luật.
Các đại biểu nhận định phải có truyền thông nâng cao nhận thức cho toàn xã hội.
Về vai trò của các tổ chức này, cần có nghiên cứu thống kê về vai trò của các tổ chức xã hội.
Để thấy họ đóng góp được bao nhiêu phần trăm GDP cho đất nước.
Mỗi năm giải quyết được bao nhiêu việc làm.
Từ đó tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức xã hội phát triển.
Nâng cao năng lực tổ chức, nguồn lực hoạt động cũng như tham gia vào các quá trình tư vấn.
Vận động chính sách và phản biện xã hội.